Liên hoan du lịch Mẫu Sơn hưởng ứng năm du lịch quốc gia hành 2019 với chủ đề.
Du lịch xanh sẽ được tổ chức vào ngày 16 tháng 6 tới đây.
Tại trung tâm du lịch Mẫu Sơn, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
với nhiều hoạt động phong phú và hấp dẫn.
Hiện nay mọi công tác chuẩn bị đang được địa phương tích cực triển khai.
Mẫu Sơn được đánh giá là khu vực có tiềm năng phát triển du lịch sinh thái.
Với lợi thế về điều kiện khí hậu, cảnh quan thiên nhiên.
Những giá trị về bản sắc văn hóa dân tộc thuần khiết.
Của đồng bào các dân tộc sinh sống quanh đỉnh núi.
Nhằm tiếp tục tăng cường công tác quảng bá, xúc tiến du lịch Mẫu Sơn.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Lạng Sơn.
Tổ chức Liên hoan du lịch Mẫu Sơn năm hai nghìn.
Đây là hoạt động thường niên, tạo không khí vui tươi phấn khởi.
Khuyến khích nhân dân các dân tộc Mẫu Sơn giữ gìn.
Phát huy bản sắc văn hóa dân tộc, nâng cao nhận thức cộng đồng trong phát triển kinh tế.
Là cơ hội cho khách du lịch được trải nghiệm.
Tìm hiểu các sản phẩm du lịch đặc trưng của Mẫu Sơn.
Thu hút ngày càng đông đảo lượng khách đến với Mẫu Sơn.
Tăng thu cho ngân sách địa phương.
Đồng thời tạo động lực thu hút nhà đầu tư.
Góp phần triển khai quy hoạch tổng thể phát triển khu du lịch quốc gia Mẫu Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Tầm nhìn đến năm hai nghìn năm mươi.